Thực hiện chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng, chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và căn cứ ý kiến thống nhất của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ban tổ chức Năm Du lịch Quốc gia 2020 quyết định hoãn tổ chức lễ khai mạc Năm Du lịch Quốc gia 2020 Hoa Lư Ninh Bình vào ngày 22 tháng 2 và sẽ tổ chức vào thời điểm thích hợp.
Công văn nêu rõ, theo kế hoạch, lễ khai mạc năm du lịch quốc gia 2020 Hoa Lư Ninh Bình sẽ chính thức diễn ra vào ngày 22 tháng 2 năm 2020.
Tuy nhiên, do dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona diễn biến phức tạp, ảnh hưởng trực tiếp đến các lĩnh vực đời sống kinh tế xã hội, trong đó ngành du lịch chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã có công văn số 25 gửi Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Quốc hội.
Văn phòng Chính phủ, các ban bộ ngành, trung ương và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố về việc hoãn tổ chức lễ khai mạc năm du lịch quốc gia 2020 Hoa Lư Ninh Bình.
Năm du lịch quốc gia 2020 với chủ đề Hoa Lư, Cố đô ngàn năm do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình phối hợp tổ chức là sự kiện tiêu biểu thường niên lớn nhất của ngành du lịch với hơn 100 hoạt động đặc sắc diễn ra.